Và đặc biệt trên trường quốc tế, lực lượng công an và quân đội nhân dân tiếp tục làm đẹp thêm hình ảnh đất nước và con người Việt Nam.
Năm 2023, Việt Nam tiếp tục khẳng định hình ảnh một thành viên năng động, tích cực và trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Với hàng loạt đóng góp thiết thực và hiệu quả cho hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, trong đó có vai trò lớn của lực lượng vũ trang.
Tính đến nay, Việt Nam đã cử gần 800 lượt cán bộ của lực lượng công an, quân đội đi làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Với những cống hiến đó, đông đảo cư dân mạng cũng đã gửi những lời chúc mừng tốt đẹp nhất tới những người chiến sĩ trong lực lượng vũ trang.
Những bạn trẻ tuyệt vời, mong các bạn mạnh khỏe, bình an.
Kính chúc các đồng chí luôn khỏe mạnh, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Những hình ảnh thật tự hào.
Chúc các bạn mạnh khỏe, bình an, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Chúng ta có quyền tự hào.
Về những người con của Tổ quốc Việt Nam, của quân đội nhân dân Việt Nam, của lực lượng công an nhân dân Việt Nam.
Hiện đang có mặt ở những nơi khó khăn nhất vì một thế giới hòa bình, ổn định và phát triển.
Bộ đội Cụ Hồ là danh xưng, danh hiệu cao quý mà nhân dân dành cho cán bộ chiến sĩ quân đội ta.
Xây dựng nhân cách bộ đội Cụ Hồ cũng chính là mục tiêu giáo dục.
Rèn luyện đạo đức người quân nhân cách mạng, luôn trung thành tuyệt đối với Tổ quốc, với Đảng, với nhân dân.
Sẵn sàng chiến đấu hy sinh.
Vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Nhân kỷ niệm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Hãy gửi và chia sẻ những lời chúc đến lực lượng quân đội nhân dân Việt Nam trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.